Thành ủy Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị học tập, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 43 của Bộ Chính trị khóa 12 về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trên cơ sở quán triệt các nội dung quan trọng của nghị quyết, Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng ban hành chương trình triển khai thực hiện với 7 nội dung cụ thể nhằm thực hiện nghị quyết số 43 của Bộ Chính trị.
Theo đó, Đà Nẵng đặt mục tiêu đến năm 2030 hoàn thành xây dựng đô thị thông minh, kết nối đồng bộ với các mạng lưới đô thị thông minh trong nước và khu vực ASEAN.
GRDP bình quân đầu người theo giá hiện hành đạt khoảng 8.700 đô la Mỹ, tỷ trọng tổng sản phẩm trên địa bàn so với cả nước đạt trên 2%.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực, ngành dịch vụ đạt từ 62 đến 65%, công nghiệp và xây dựng từ 28 đến 30%, nông nghiệp từ 1 đến.
Quy mô dân số đạt khoảng 1,5 triệu người.
Đến năm 2045, thành phố Đà Nẵng trở thành đô thị lớn, sinh thái và thông minh, là trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo và thành phố biển đáng sống đạt đẳng cấp khu vực châu Á.